Và môi trường đầu tư kinh doanh tại thành phố Cần Thơ cũng ngày càng được cải thiện.
Nhất là sau khi thành phố có cầu Cần Thơ kết nối giao thông với các địa phương trong vùng.
Và với thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc giữa Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ với Đại sứ quán Nhật Bản.
Tại Việt Nam hồi tháng 4 vừa rồi, thành phố Cần Thơ đã giới thiệu xúc tiến phía Nhật Bản.
Dự án đầu tư gồm 3 dự án nông nghiệp công nghệ cao, 1 dự án khu công nghiệp công nghệ cao.
Dự án khu công nghệ thông tin tập trung, một dự án logistics với diện tích khoảng 260 hectare.
Hiện thành phố Cần Thơ đang xây dựng khu công nghiệp tập trung Hưng Phú, quận Cái Răng khoảng 40 hectare.
Để tạo quỹ đất sạch phục vụ doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Cần Thơ.
Thành phố cũng đang tập trung đơn giản hóa các thủ tục hành chính, định kỳ gặp gỡ đối thoại.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp nhằm tạo môi trường thông thoáng, thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước đầu tư vào Cần Thơ, trong đó có các doanh nghiệp Nhật Bản.